Công an, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định việc ký quy chế phối hợp mới sẽ tiếp tục hoàn thiện cơ chế, đổi mới và nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác phối hợp, tạo cơ sở pháp lý quan trọng để Bộ Công an và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội hoàn thành các nhiệm vụ công tác, góp phần phát triển bền vững kinh tế xã hội, giải quyết những vấn đề nảy sinh phức tạp về an ninh trật tự ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm chương cho các đồng chí có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc. Nhân dịp kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới chúc mừng các thầy cô giáo và cán bộ quản lý giáo dục tại Học viện An ninh Nhân dân, Học viện Cảnh sát Nhân dân và Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Ghi nhận biểu dương những cống hiến của các thế hệ cán bộ giáo viên các trường học viện đối với công tác giáo dục và đào tạo trong lực lượng công an nhân dân.

Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi, tặng quà và chúc sức khỏe nhà giáo Trung tướng Phạm Tâm Long, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần thăm hỏi, chúc sức khỏe nhà giáo Trung tướng Phạm Tâm Long, đồng thời khẳng định.

Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra công tác công an năm 2019 tại Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đồng tình với phương hướng nhiệm vụ công tác.
Mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đề ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời đề nghị Công an tỉnh Quảng Ninh chủ động nắm, phân tích, dự báo sát đúng tình hình.
và đề ra giải pháp giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp nổi lên ngay từ đầu và ngay tại cơ sở.
Không để bị động bất ngờ và kéo dài.
Trước mắt phải triển khai nghiêm túc, hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tại buổi tiếp bà Elsbeth Akkerman, Đại sứ Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam cùng với chính phủ Hà Lan.
Các bộ ban ngành nói chung và Đại sứ quán Hà Lan nói riêng.
Đã có những hoạt động hợp tác hỗ trợ trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan.
Chức năng của Hà Lan cần tăng cường các hoạt động hợp tác trong việc hỗ trợ, đào tạo.
Chia sẻ kinh nghiệm về đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm hoạt động lợi dụng internet.
Như việc tổ chức các khóa hội thảo và tập huấn về an ninh và không gian mạng.
Làm việc với Công an tỉnh Nghệ An, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá Công an tỉnh Nghệ An là một trong những địa phương tiêu biểu.
Trong việc hoàn thành và vượt mức các chỉ tiêu mà Bộ Công an giao.
Nhất là trong công tác tham mưu, kịp thời hiệu quả với cấp ủy, chính quyền và lãnh đạo Bộ Công an.
Trong giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng đã đi tham quan bộ phận một cửa mới của Công an tỉnh Nghệ An.
Vừa được đưa vào sử dụng đầu tháng 11 năm 2015.
Trước đó, đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có chuyến thăm làm việc với xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Tại đây, đoàn công tác đã làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Lâm tham dự ngày hội đại đoàn kết dân tộc.
và tặng quà cho các gia đình chính sách trên địa bàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, phát biểu tại lễ kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam của Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương đánh giá cao những thành tích đã đạt được của các thế hệ cán bộ.
giáo viên và học viên Đại học An ninh Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đại học An ninh Nhân dân tiếp tục coi trọng xây dựng Đảng bộ nhà trường trong sạch vững mạnh.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, thực hiện tốt trách nhiệm nêu gương.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Cho khoa An ninh xã hội, trường Đại học An ninh Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết 5 năm công tác khoa học, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 16 và chỉ thị số 02, công tác khoa học công an đã đạt được những kết quả nổi bật.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ tích cực, góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương phải tập trung quan tâm đến công tác phát triển nguồn nhân lực khoa học và công nghệ chất lượng cao.
Phục vụ công tác công an, thực hiện chính sách thu hút và sử dụng người tài, kịp thời phát hiện những nhân tố mới.
Có kế hoạch đào tạo và sử dụng lâu dài, tạo điều kiện cho đội ngũ cán bộ khoa học trẻ nhanh chóng tiếp cận tri thức của.